Kịp thời tham mưu lãnh đạo Đảng, Nhà nước nhiều chủ trương, giải pháp cơ bản, chiến lược và xử lý đúng đắn, linh hoạt, hiệu quả các tình huống, bảo vệ vững chắc độc lập chủ quyền lãnh thổ, giữ vững an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Đồng thời, tham mưu Bộ Chính trị ban hành và tổ chức thực hiện hai nghị quyết rất quan trọng về xây dựng lực lượng quân đội nhân dân và công an nhân dân.
Tích cực phối hợp bảo đảm tiến độ các nhiệm vụ liên quan tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng lực lượng quân đội nhân dân anh hùng nhân dịp kỷ niệm 78 năm ngày thành lập và 33 năm ngày Hội Quốc phòng toàn dân.
Chúc toàn thể tướng lĩnh, cán bộ, chiến sĩ, công nhân viên, lực lượng quốc phòng dồi dào sức khỏe, gia đình hạnh phúc, thành công trong công tác và cuộc sống.
Thay mặt Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, Đại tướng Phan Văn Giang chân thành cảm ơn Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và cá nhân đồng chí Đại tướng Tô Lâm đã dành tình cảm sâu sắc và sự đón tiếp thắm tình đồng chí, đồng đội nhân kỷ niệm 78 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam và 33 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân.
Buổi gặp mặt hôm nay thể hiện sinh động sự đoàn kết, gắn bó, sự thống nhất ý chí hành động giữa các đồng chí lãnh đạo và cơ quan của hai lực lượng.
Trong thời gian qua. Đại tướng Phan Văn Giang chúc mừng thành công trong công tác tổ chức, sự đoàn kết gắn bó giữa hai lực lượng, đồng thời mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm, giúp đỡ, phối hợp kịp thời, có hiệu quả của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an và lực lượng công an toàn quốc.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính chúc mừng Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng nhân ngày thành lập của lực lượng.
Khẳng định hai lực lượng đã tích cực phối hợp, bảo đảm tiến độ các nhiệm vụ liên quan, chủ động phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn kịp thời mọi âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, phản động và tội phạm trên tuyến biên giới.
Triệt phá nhiều đường dây tội phạm xuyên quốc gia, bảo đảm tuyệt đối an ninh, an toàn các mục tiêu trọng điểm, các sự kiện quan trọng và đoàn khách quốc tế đến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Hình ảnh của lực lượng quân đội nhân dân và công an nhân dân đã để lại ấn tượng sâu đậm trong đông đảo nhân dân, góp phần củng cố niềm tin của nhân dân với Đảng, Nhà nước là lực lượng vũ trang nhân dân.
Hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội thảo bình luận khoa học cuốn sách Chủ quyền không gian mạng, yêu cầu thời đại và nghĩa vụ quốc gia do Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ biên.
Hội thảo được kết nối trực tuyến từ Học viện Chính trị Công an Nhân dân đến điểm cầu của Công an 63 địa phương và điểm cầu Trường Đại học An ninh Nhân dân.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội thảo.
Tham dự hội thảo còn có các chuyên gia, nhà khoa học trong và ngoài lực lượng công an nhân dân. Những năm qua, trên thế giới đã chứng kiến sự thay đổi nhanh chóng và mạnh mẽ ở hầu hết các lĩnh vực, xuất phát từ những.